Hôm nay ngày 1 tháng 1 năm 2020, Luật phòng chống tác hại của rượu bia chính thức có hiệu lực thi hành.
Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, thành phố Đà Nẵng đã triển khai tuyên truyền mạnh mẽ trong nhân dân.
Nhất là người tham gia giao thông, qua đó nhận được sự hưởng ứng và nghiêm túc chấp hành của đại đa số người dân.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Nghị định số 100 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Nghị định bổ sung hành vi vi phạm quy định về nồng độ cồn đối với điều khiển xe đạp và xe thô sơ.
Trong đó với ô tô, lái xe vi phạm nồng độ cồn trên mức 80 mg trên 100 ml máu.
Hoặc vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở sẽ bị phạt từ 30 đến 40 triệu đồng, tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
nghị định số một trăm linh quy định xử phạm vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt
có hiệu lực từ ngày một tháng một năm hai nghìn hai mươi

Mức phạt trên cũng sẽ áp dụng cho những lái xe không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn của người thi hành công vụ.
Điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, không chấp hành yêu cầu kiểm tra về chất ma túy của người thi hành công vụ.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 thì luật phòng chống tác hại của rượu bia có hiệu lực thi hành.
Chúng tôi sẽ triển khai thực hiện xử lý nghiêm túc theo đúng tinh thần của luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Và các quy định của pháp luật có liên quan.
Đảm bảo là các trường hợp vi phạm đều bị phát hiện xử lý nghiêm túc theo đúng tinh thần của pháp luật.
Nhờ công tác tăng cường tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Sự chủ động hướng dẫn của cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng về luật phòng chống tác hại rượu bia.
Nên trong những ngày đầu thực thi luật, hầu hết những người dân trên địa bàn đều có ý thức chấp hành tốt pháp luật về giao thông.